Năm nay, do ảnh hưởng của thời tiết nên nhiều vườn cam canh trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang xảy ra tình trạng mất mùa.
Tuy nhiên, trái ngược với tình trạng đó, những vườn cam Vinh lại được mùa lớn.
Đây là kết quả do người dân đã chủ động trong khâu chăm sóc, áp dụng đúng kỹ thuật.
Mặc dù mới ở đầu vụ nhưng hiện nay cam Vinh đã được các thương lái thu mua với giá tương đối cao.
Hứa hẹn đem lại một vụ mùa bội thu cho người trồng cam.
Năm nay 8 sào trồng cam vinh của gia đình anh Nguyễn Duy Nghiêm ở thôn Kim Thạch, xã Thanh Hải.
Ước đạt cho sản lượng trên 8 tấn cam, gấp đôi so với vụ trước.
Với giá giao động tại vườn từ 18 đến 20 ngàn đồng một kg, tăng khoảng 25% so với năm trước.
Thì vườn cam Vinh này đem lại cho gia đình anh khoản thu gần 200 triệu đồng.
Đầu tiên là mình trồng là phải do đất, hai nữa là mình phải tuyển chọn là cái cây giống của nó phải khỏe mạnh ngay từ ban đầu.
Và trong thời kỳ ban đầu, năm đầu tiên là mình trồng là cái khâu chăm sóc kỹ thuật là mình phải đặc biệt quan tâm đến nó.
Nếu năm đầu mà anh đã không quan tâm mà cây đã bị ảnh hưởng rồi thì coi như là vườn của anh là thất bại, không thành công.
Cam Vinh là giống cây trồng không đòi hỏi kỹ thuật khắt khe, ít sâu bệnh.
Chỉ cần quan tâm chăm sóc tốt là có thể cho hiệu quả về năng suất và chất lượng.
Bên cạnh đó, những năm gần đây, cam Vinh chưa từng bị mất mùa nên đã được người dân tăng diện tích cây trồng.
Cây cam vinh nó thu.
Thu nhập so với nhà nông là cây cam Vinh rất ổn định, vì năm nào nó cũng được thu.
Ví như là năm ngoái thì tôi bán chốt vườn là giá 25.000 một cân.
Thế nhưng bây giờ đang thị trường lúc bây giờ là tháng 8 mà người ta đã mua đến giá là từ 18 đến 20 nghìn một cân.
Từ giờ đến Tết thì chắc chắn là giá sẽ tăng lên.
Còn 4 tháng nữa thì cây cam Vinh sẽ cho thu nhập với người nông dân là rất ổn định.
Cam được mùa, chất lượng tốt cũng là thời điểm thương lái tìm về thu mua.
Nhờ vậy người dân không phải mang đi bán mà cam được cân ngay tại vườn.
Ở Thanh Hải những năm trở lại đây.
Người dân đã có nhận thức hơn trong việc phát triển cây ăn quả có múi, trong đó có cây cam vinh.
Hiện nay toàn xã có gần 200 hectare cam vinh đều được người dân chăm sóc cẩn thận.
Tuân thủ đúng các kỹ thuật nên sản lượng cam Vinh toàn xã ước đạt gần 500 tấn.
Hội nông dân cũng tích cực tuyên truyền và nhân dân áp dụng cái tiến bộ khoa học vào sản xuất.
Thì tập huấn nhiều lớp tập huấn về phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Để giúp nhân dân biết cách sử dụng phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Năng suất các cây ăn quả ngày càng cao lên.
Năm 2016, huyện Lục Ngạn có gần 900 hectare cam Vinh cho thu hoạch.
Nay diện tích đã tăng hơn 1.100 hectare.
Sản lượng vụ này gấp đôi so với năm ngoái, ước đạt trên 8.000 tấn.
Với số tiền ước thu khoảng 150 tỷ đồng.
Cam Vinh ở Lục Ngạn đang được nhân rộng, tăng diện tích.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương cũng cảnh báo người dân không nên ồ ạt chuyển đổi sang cam Vinh.
Bởi điều này không chỉ là mất cân đối cây trồng.
Mà còn có thể mua phải nguồn giống không bảo đảm.
Nguy cơ sâu bệnh lây lan diện rộng có thể ảnh hưởng đến thương hiệu cam của vùng.